Phát biểu trước các phái đoàn tham dự đối thoại Shangri-La 2022 ở Singapore ngày hôm qua.
Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Ngụy Phượng Hòa tuyên bố Trung Quốc đã đạt được tiến bộ.
Trong việc phát triển vũ khí hạt nhân mới.
Song khẳng định nước này sẽ chỉ sử dụng với mục đích phòng vệ.
Và sẽ không bao giờ là bên sử dụng vũ khí này trước.
Bộ trưởng Ngụy Phượng Hòa nhấn mạnh Trung Quốc luôn theo đuổi con đường phù hợp.
Nhằm phát triển năng lực hạt nhân để bảo vệ đất nước.
Ông nêu rõ Trung Quốc đã phát triển các năng lực trong 5 thập kỷ.
Và nhờ đó đạt được thành tựu đáng kể trong lĩnh vực này.
Chính sách của Trung Quốc là nhất quán và Bắc Kinh sẽ cử.
Sẽ sử dụng năng lực hạt nhân để phòng vệ.
Mục tiêu cuối cùng của Trung Quốc là sử dụng vũ khí hạt nhân để ngăn chặn chiến tranh hạt nhân.
Về vấn đề Đài Loan, Bộ trưởng Ngụy Phượng Hòa khẳng định lập trường của Trung Quốc.
Là sẽ kiên quyết duy trì sự thống nhất của đất nước.
Trong quan hệ với Mỹ, ông kêu gọi xây dựng quan hệ song phương ổn định.